Ủy ban nhân dân tp Hcm dẹp vỉa hè ở quận 1 nhanh nhưng vẫn đúng quy trình.
Đó là khẳng định của ông Võ Văn Hoan, Chánh Văn phòng Ủy ban Nhân dân tp Hcm.
Tại cuộc họp báo thông tin về tình hình nóng diễn ra thời gian gần đây.
Do Ủy ban Nhân dân tp Hcm tổ chức ngày hôm nay.
Thành phố nêu quyết tâm cao là phải lấy lại vỉa hè cho người đi bộ.
Nên đã tổ chức một hội nghị về tình hình an toàn giao thông.
Sau hội nghị, các quận huyện đã vào cuộc rất quyết liệt.
Được người dân ủng hộ và tạo nhiều chuyển biến tích cực.
Nói về tính pháp lý của việc tháo rỡ các công trình nhà nước lấn chiếm vỉa hè.
Thành phố đánh giá hiện nay quận 1 đang làm đúng quy trình.
Những trường hợp cưỡng chế trước đó quận đã thông báo, nhắc nhở nhiều lần nhưng cơ sở không thực hiện.
Từ tháng 3 tới sẽ không còn tình trạng đậu và giữ xe phía sau tượng đài Bác.
Bảng ưu tiên đỗ xe từng được cấp sẽ bị hủy.